Chào quý vị và các bạn, vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Sau đây là thông tin chi tiết. Sang chiết trái phép ga với số lượng lớn, đối tượng Đàm Văn Cần, trú xã Liên Châu, huyện Yên Văn, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị phòng cảnh sát kinh tế Công an thành phố Hải Phòng phát hiện bắt giữ. Tại thời điểm kiểm
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an thành phố Hải Phòng đang phối hợp với các cơ quan chức năng thành phố tạm giữ các phương tiện và số ga trên để tiếp tục điều tra xử lý.
Lợi dụng sự dễ dãi trong mua bán hàng hóa của khách du lịch nước ngoài, một số cơ sở kinh doanh ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã đưa nhiều loại hàng hóa không rõ nguồn gốc vào kinh doanh bán cho khách với giá cao nhằm trục lợi.
Trước tình hình này, lực lượng cảnh sát kinh tế công an Khánh Hòa đã tập trung phát hiện xử lý nhiều hành vi vi phạm.
Ví giả da cá sấu, túi xách giả da, đồ mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Hầu hết số hàng hóa này được bày bán trong hai showroom rộng hàng trăm mét vuông ở khu du lịch Nha Trang Snack Farm, được lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa xác định là hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua công tác trinh sát nắm hình, phòng PC03 phát hiện tại khu du lịch Nha Trang Snack Farm thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Esvita, thôn Phước Điền, xã Phước Đồng, Nha Trang.
Có tổ chức siết rắn và cá sấu qua bán hàng cho khách nước ngoài, chủ yếu là Nga.
Ngày 6 tháng 12 2019, phòng PC03 ra quyết định kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, phòng BC03 đã phát hiện 13 thùng cạc tông chứa hàng thực phẩm chức năng và 23 thùng cạc tông chứa giỏ xách.
Quý da cá sấu. Toàn bộ số hàng này là quý da giả cá sấu.
Công ty không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Là địa bàn du lịch trọng điểm.
Mỗi năm, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa thu hút hàng triệu lượt khách du lịch quốc tế.
Thời gian gần đây, ở Nha Trang, đặc biệt là các xã ngoại thành và khu vực ven thành phố, mọc lên rất nhiều các showroom bán hàng cho khách du lịch.
Mặt hàng kinh doanh chủ yếu của các showroom này là mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, đồ lưu niệm.
Để thu lợi, nhiều chủ cơ sở đã trà trộn các loại hàng hóa kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ đưa vào kinh doanh bán cho khách.
Trung Quốc, thị trường nhập khẩu rau quả Việt Nam lớn nhất, chiếm gần 67%, đạt 2,08 tỷ đô la Mỹ, giảm 13,7% so với cùng kỳ năm trước.
Nhiều nông sản chính giảm mạnh như thanh long, sầu riêng, măng cụt, dừa, nhãn, ớt, dưa hấu, nấm hương.
Đặc biệt, mặt hàng thanh long chỉ đạt kim ngạch 974 triệu đô la Mỹ, giảm 8,9.
Sầu riêng đạt gần 760 triệu đô la Mỹ, giảm 17,4.
Dừa giảm 34,9%.
Dưa hấu giảm.
24,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo Cục Chế biến, Trung Quốc đã siết chặt hoạt động nhập khẩu, trong đó sầu riêng là mặt hàng chưa được phép xuất khẩu chính ngạch.
Năm nay giá sầu riêng đầu vụ được thương lái thu mua ở mức 40.000 đồng một kg.
Đến cuối vụ giá mới được 55 đến 60 nghìn đồng.
Cùng với đó, giá thanh long tại các vườn nhà ở Bình Thuận từ đầu năm đến nay luôn ở mức dưới 10.000 đồng một kg.
Có thời điểm giá giảm mạnh còn 5 đến 7 đồng một kg.
Với mít Thái, tại nhiều địa phương đồng bằng sông Cửu Long, giá đã giảm khoảng 50% so với tháng trước và đang ở mức thấp nhất trong gần 4 tháng qua.
Do ảnh hưởng của việc thời tiết thay đổi thất thường nên thời gian gần đây trên nhiều loại cây trồng của người dân ở tỉnh Đắk Lắk đã xuất hiện loài sâu róm ồ ạt phá hoại, ăn hết lá và hoa của nhiều loại cây trồng.
Trong đó sâu gióm tập trung phá hoại chủ yếu ở giống cây bơ.
Trên địa bàn huyện Ea Leo và những huyện lân cận của tỉnh Đắk Lắk, rất nhiều cây bơ cho thu hoạch chủ lực đã bị sâu gióm ăn trụi lá và hoa, chỉ còn trơ lại cành.
Sau khi ăn hết lá và hoa trên cây, loài sâu gióm này đã di chuyển xuống dưới gốc, tạo thành một lớp dày đặc.
Thậm chí trên những cành bơ bị ăn trụi lá, loài sâu này đã làm kén để tiếp tục sinh trưởng lứa khác.
Đối với những cây bơ đang cho kinh doanh, khi bị loài sâu gióm ăn hết lá, mầm và hoa sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức sinh trưởng, giảm năng suất và sản lượng, thậm chí có thể làm chết cây.
Tại Sơn La, nhiều ngày nay về đêm và sáng sớm xuất hiện sương muối phủ trắng khắp nơi, nhiệt độ giảm sâu, lạnh buốt đã gây ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất của người dân.
Theo thống kê mới nhất của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Sơn La, rét đậm rét hại kéo dài đã làm thiệt hại hơn 1.000 hecta chè, cà phê, nhãn, xoài, tập trung chủ yếu tại các huyện Mai Sơn và Thuận Châu.
Tại huyện Quỳnh Nhai cũng đã có hai con trâu bò bị chết rét.
Trước tình trạng này, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La đã có văn bản gửi các địa phương về ứng phó với rét đậm rét hại, băng giá, sương muối.
Trước mắt, đối với diện tích cây cà phê bị hại nhẹ đến trung bình.
Ngành nông nghiệp khuyến cáo bà con tiến hành cắt bỏ ngay các bộ phận bị cháy càng sớm càng tốt, hoặc cưa đốn 1/3 đến một nửa thân, thu gom cành lá và cỏ dại ủ gốc để hạn chế thoát hơi nước, tưới nước và bón phân sớm để tạo cành mới và nuôi trái kịp thời.
Thưa quý vị, theo dự báo của các cơ quan chuyên môn về khí tượng thủy văn, mùa đông năm 2019-2020 tại các tỉnh miền núi phía Bắc sẽ có nhiều đợt rét đậm rét hại.
Có thể ảnh hưởng lớn đến đàn gia súc.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do rét đậm rét hại gây ra cho đàn vật nuôi, đặc biệt là gia súc.
Ngay từ đầu mùa đông năm nay, tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các địa phương chủ động triển khai các biện pháp phòng chống đói rét cho đàn gia súc trên địa bàn toàn tỉnh.
Sau khi thu hoạch lúa vụ mùa, gia đình anh Sùng A Mang ở bản Nả Háng B, xã Mồ Dề, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã chủ động thu gom rơm rạ và tận dụng diện tích đất của gia đình.
Để trồng thêm cỏ voi, ngô thu đông nhằm bảo đảm nguồn thức ăn xanh cho gia súc trong mùa đông.
Trước đây gia đình tôi chưa biết tận dụng các loại cây nông nghiệp làm thức ăn cho gia súc, nhưng được các cơ quan chuyên môn của huyện hỗ trợ giống cây trồng và được cán bộ xã tích cực tuyên truyền vận động.
Nên gia đình tôi đã biết trồng cỏ voi, ngô thu đông để làm thức ăn cho gia súc.
Do đó nhiều năm qua, gia đình đã hạn chế tình trạng gia súc chết rét trong mùa đông.
Trong những năm gần đây, được sự quan tâm tuyên truyền vận động và hỗ trợ của Đảng ủy, chính quyền địa phương.
Nhân dân huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã nhận thức được tầm quan trọng của công tác phòng chống đói, rét cho đàn gia súc.
Do vậy, hầu hết các hộ gia đình đã chủ động dự trữ nguồn thức ăn cho gia súc.
Đồng thời làm chuồng trại nuôi nhốt gia súc, không thả rông gia súc trong những ngày rét đậm, rét hại.
Giờ chúng tôi không thả trâu bò vào rừng như những năm trước nữa, chỉ nuôi nhốt trong chuồng và cắt cỏ về cho ăn tại chuồng.
Vì thế mà những năm gần đây, trâu bò ít chết đói vì rét.
Sau khi nhận được cái kế hoạch dự trữ thức ăn của huyện ấy, thì đối với xã thì cũng đã có cái xây dựng kế hoạch, trong đó thì có chi tiết cho từng bản. Đối với cái cây dơn ấy thì cũng tuyên truyền vận động bà con nhân dân là sau khi thu hoạch xong thì sẽ tận dụng luôn cái rơm rạ đấy để cho vào nhà liều cũng như là mình mang về nhà để dự trữ thức ăn trong mùa đông.
Với những giải pháp chỉ đạo cụ thể từ huyện đến cơ sở và sự chủ động tích cực của nhân dân trên địa bàn huyện.
Tin rằng vụ đông năm nay, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái sẽ không còn tình trạng gia súc bị chết đói, chết rét.
Góp phần quan trọng trong việc duy trì và phát triển tổng đàn gia súc, ổn định kinh tế cho người dân.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do thời tiết gây ra, tạo điều kiện thuận lợi để ngành chăn nuôi trên địa bàn huyện.
Ngày càng phát triển.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.